Mỹ sẽ cung cấp 31 xe tăng M1 Abrams tiên tiến trong vài tháng tới cho Ukraine.
Đây là quyết định vừa được Tổng thống Mỹ Joe Biden công bố.
Sau khi Đức cũng quyết định sẽ cung cấp xe tăng Leopard 2 cho Kiev.
Theo kế hoạch, Mỹ sẽ cung cấp xe tăng M1 Abrams, một trong những xe tăng chủ lực mạnh nhất của Mỹ.
Thông qua sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine, cho phép chính quyền Tổng thống Joe Biden.
Mua vũ khí từ ngành công nghiệp nước này thay vì lấy từ kho vũ khí hiện có.
Việc chuyển giao dự kiến sẽ mất nhiều tháng.
Và các binh sĩ Ukraine sẽ được huấn luyện sử dụng xe tăng Abrams ở một địa điểm chưa được xác định.
Trước đó cùng ngày, Thủ tướng Đức cho biết nước này sẽ cung cấp xe tăng Leopard 2 cho Ukraine.
Mở đường cho các quốc gia khác như Ba Lan, Tây Ban Nha và Na Uy có sự hỗ trợ tương tự.
Quyết định của Mỹ và Đức được đưa ra trong bối cảnh các nước phương Tây đang giúp Ukraine.
Chuẩn bị cho một cuộc phản công tiềm tàng vào mùa xuân.
nhằm đẩy Nga ra khỏi các vùng lãnh thổ hiện do Moscow kiểm soát.
Phản ứng trước việc các nước chuyển giao xe tăng chiến đấu cho Ukraine.
Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov cảnh báo động thái này là sự khiêu khích trắng trợn chống.